Mặc dù chính phủ và các bộ giao thông vận tải, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Đã đề nghị ưu tiên tiêm vaccine cho đội ngũ lái xe vận tải hàng hóa.
Nhưng thực tế qua giả soát của các sở giao thông vận tải gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Thì số lượng các lái xe tại các địa phương chưa được tiêm đủ hai mũi hoặc là chưa được tiêm vẫn còn nhiều.
Đơn vị vận tải hành khách này có 2.000 lái xe, thế nhưng thực tế thì chỉ có 1/3 số lái xe.
Đã được tiêm hai mũi và đủ điều kiện cầm lái, tham gia vào hoạt động tái khởi động sản xuất.
Ngay khi Hà Nội cho phép hoạt động vận tải khách nội đô và ngoại tỉnh được hoạt động lại.
Thiếu nhân lực đủ điều kiện tham gia sản xuất là tình trạng chung của các doanh nghiệp vận tải.
Cả ngoại tỉnh và nội tỉnh trong thời điểm này.
Các điều kiện để đáp ứng các điều kiện của Chính phủ và Bộ Giao thông là đối với lái phụ xe thì.
Ở các tỉnh là chủ yếu là mới được tiêm một mũi vaccine.
Hoặc là chưa tiêm.
Chuyển người, chở người trong miền Nam về là chúng tôi là toàn phải hợp tác để sắp xếp những người đã được tiêm hai mũi để đi.
Đấy, nó hiện giờ nó đang nhiều cái nó bị như thế nên là khó khăn cho anh em đi làm.
Đương nhiên là sẽ bị thiếu lái xe. Trong thời gian vừa rồi là tiêm vẫn chưa đủ được hết.
Một số người là còn đang chờ khoảng một tháng nữa mình tiêm mũi thứ hai.
Dạ, đã được triển khai và đã có những người được tiêm hai mũi và đặc biệt là những người hai mũi.
Và cũng có người mới tiêm đợt một được một mũi rồi ạ.
Theo thống kê trên cả nước, số lượng lái xe vận tải hàng hóa có khoảng 400.000 người.
Đây là đội ngũ lao động quan trọng trong chuỗi cung ứng vận tải hàng hóa và hành khách.
Để không đứt gãy chuỗi vận tải hàng hóa, các địa phương cần quan tâm ưu tiên tiêm vaccine cho lực lượng này.
Đây cũng là nội dung được nhắc đến rất nhiều, thế nhưng thực tế thì vẫn còn không ít lái xe chưa tiêm đủ hai mũi.
Cái này là cái thiếu sót của đầu tiên là của các doanh nghiệp vận tải.
Khi anh đã nắm bắt được chủ trương của nhà nước, của chính phủ là ưu tiên cho lực lượng tài xế được tiêm vaccine sớm.
Đằng này anh không bám sát đấy để phối hợp với ngành y tế để đưa tài xế của mình đi tiêm.
Rõ ràng là chủ trương của chính phủ có, nhưng mà triển khai thì phải các ngành phải phối hợp với nhau.
Thì cái lái xe.
Không đến thời điểm này mà chưa tiêm đủ hai mũi cho lái xe là khuyết điểm đầu tiên ngành vận tải, sau đến y tế.
Tài xế, lái xe được xếp vào nhóm thứ tư được ưu tiên tiêm vaccine vì đây là đội ngũ đóng vai trò rất quan trọng trong việc thông thương hàng hóa giữa các tỉnh thành.
Không chỉ duy trì khả năng cung ứng hàng hóa trong thời kỳ dịch bệnh mà còn có vai trò rất quan trọng trong quá trình khởi động lại các hoạt động kinh tế xã hội.
Đây cũng là đội ngũ thường xuyên tiếp xúc gần và có nguy cơ lây nhiễm cao.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang đề nghị các tỉnh thành đẩy nhanh việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho lái xe để nhanh chóng hòa nhập vào hoạt động kinh doanh sản xuất trong trạng thái bình thường mới.